hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dũng là nhắc đến một doanh nhân thành đạt, luôn dẫn đầu với những ý tưởng táo bạo, từ lĩnh vực kinh doanh hệ thống taxi V20 đến nhà máy thủ công mỹ nghệ xuất khẩu chiếm lĩnh thị trường, doanh thu khủng. Từ năm 2006, cái tên Tân.
Sau khi mở 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ, hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh thu về gần 14.000 tỷ đồng.
Ông Đỗ Anh Dũng chỉ đạo sử dụng số tiền này để trả nợ, mua cổ phần, chi tiêu cá nhân.
Không đúng mục đích, phương án phát hành trái phiếu.
Trong đó hơn 5.100 tỷ đồng là tiền của nhà đầu tư sau được dùng để trả cho nhà đầu tư đến hạn trước.
Cơ quan tố tụng xác định có 6.630 nhà đầu tư là bị hại.
Họ bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn 8.643 tỷ đồng.
Tòa có đơn triệu tập.
Trong những ngày diễn ra phiên xét xử, ghi nhận có hàng nghìn người có mặt.
Có bị hại di chuyển từ các tỉnh xa xôi như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có bị hại xuất hiện tại sân tòa, trên tay bồng con nhỏ.
Theo cơ quan chức năng, số lượng trái phiếu Tân Hoàng Minh được nắm giữ bởi các cá nhân lên tới 32.
Tức là cứ 10 trái phiếu được phát hành thì có 3 được mua bởi người dân.
Trong vụ án này có 6.630 bị hại.
Cáo trạng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhận định, các bị hại đều là nhà đầu tư không chuyên.
Họ là người chưa từng tìm hiểu về tài chính hoặc mua trái phiếu chỉ vì cái tên của doanh nghiệp.
Và hơn nữa, vì mức lãi suất hấp dẫn 11,5 đến 12% một năm.
Theo danh sách, bị hại đa dạng các lứa tuổi, vùng miền.
Số tiền đầu tư của bị hại từ 100 triệu đồng đến gần 20 tỷ đồng.
Cũng theo chia sẻ của nhiều nhà đầu tư, họ biết đến và đầu tư trái phiếu Tân Hoàng Minh từ nhiều kênh.
Có người từ sự tư vấn của nhân viên ngân hàng.
Có người mua để giúp người thân đủ chỉ tiêu phát hành.
Tuy nhiên, phần nhiều bị hại cho rằng được tư vấn thấy hấp dẫn vì lợi nhuận nên dồn tiền tiết kiệm để đầu tư, mục đích để nhận lãi.
Một phần cũng do tin tưởng các gói trái phiếu được phát hành đúng quy định.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh lại là doanh nghiệp lớn và có thương hiệu.
Thậm chí có người vừa mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh được vài ngày thì vụ án được khởi tố.
Khi xét hỏi, nhiều bị hại đứng lên phát biểu với thái độ bức xúc.
Có người đã dùng toàn bộ tài sản của gia đình mua trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Họ cho rằng Tân Hoàng Minh không phải là bên duy nhất hại họ, mà cơ quan quản lý nhà nước về chứng khoán, các ngân hàng cũng phải có trách nhiệm.
Đề nghị hội đồng xét xử lưu ý cho trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước trong vụ việc này.
Phần lớn nhà đầu tư chỉ mong lấy lại được tài sản, nên khi được thông báo ông Dũng đã khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt, họ đã có đơn xin giảm án cho các bị cáo.
Trong vụ án này, ông Dũng đã khắc phục đầy đủ hơn 8.600 tỷ đồng để giảm thiệt hại đến mức tối đa cho các nhà đầu tư.
Số tiền khắc phục này được cho rằng lớn nhất từ trước đến nay trong các vụ án liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là niềm vui lớn đối với nhà đầu tư bởi họ có cơ hội lấy lại được khoản tiền mà mình đã bỏ ra.
Đối với yêu cầu tính các loại lãi của những người bị hại, phán quyết của hội đồng xét xử cho rằng tại tòa ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh đồng ý trả một phần lãi.
Tuy nhiên, đây là vụ án hình sự nên hội đồng xét xử khẳng định không có căn cứ tính lãi theo yêu cầu của các bị hại.
Vụ án được khép lại một giai đoạn tố tụng.
Hậu quả vụ án xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh không chỉ là thiệt hại tài chính mà còn làm ảnh hưởng lòng tin và uy tín của thị trường tài chính.
Hành vi lừa đảo nhà đầu tư trong giao dịch trái phiếu của Tân Hoàng Minh là một ví dụ về việc cần thiết phải tăng cường giám sát.
Và kiểm soát trong thị trường tài chính để ngăn chặn những doanh nghiệp đánh bóng thực lực nhằm huy động vốn để lừa đảo.
Vụ án cũng để lại bài học về đầu tư trái phiếu với nhiều người trong giai đoạn hiện nay.
Thông qua vụ án này, với những người có ý định đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp.
Cần tìm hiểu kỹ về doanh nghiệp phát hành, xếp hạng tín nhiệm của doanh nghiệp.
Hiệu quả dự án, dự kiến đầu tư, khả năng thanh toán, tài sản bảo đảm có thực chất hay không.
Bên bảo lãnh thanh toán có uy tín hay không?
Thay vì chỉ tập trung vào mức lãi suất hoặc thông tin do chính doanh nghiệp quảng cáo, kẻo mắc bẫy.
Hội đồng xét xử đã đưa ra mức án đối với 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trong đó, ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, bị tuyên phạt 8 năm.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh, bị tuyên phạt 36 tháng tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt mức án từ 18 tháng tù treo đến 30 tháng tù giam.
Hiện nay có khá nhiều người Việt Nam đầu tư trong lĩnh vực tài chính, nhưng không phải ai đầu tư cũng có thể thành công.
Đầu tư thì dễ, nhưng để có lợi nhuận từ việc đầu tư thì không dễ chút nào.
Đặc biệt là không ít người bị lừa đảo đầu tư đến mức trắng tay hoặc vỡ nợ.
Lừa đảo đầu tư là một hình thức gian lận mà bạn có nguy cơ cao mất một phần hoặc toàn bộ số tiền của mình.
Thường thì các cơ hội đầu tư do những kẻ lừa đảo mang đến cho bạn không tồn tại.
Hoặc không hề sinh lời như hứa hẹn.
Những tay lừa đảo này có thể xuất hiện trong tác phong khá chuyên nghiệp và đáng tin cậy.
Do đó, ngay cả những nhà đầu tư có kinh nghiệm cũng có thể trở thành nạn nhân.
Hơn ai hết, chính nhà đầu tư phải tỉnh táo, tìm hiểu kỹ để không bị tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.